Áp thấp nhiệt đới tiếp tục đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai 19 tháng 9 thì do ảnh hưởng của hoàn lưu sau bão kết hợp với không khí lạnh.
Nên nhiều địa phương trên cả nước sẽ có mưa vừa, mưa to và có nơi mưa rất to, rải rác có rông.
Từ đêm mai mưa sẽ giảm dần, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Đêm nay có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy. Các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau và khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có gió Tây Nam mạnh cấp 6, đêm có lúc giật cấp 7, cấp 8, biển động mạnh.